Ngày 16 tháng 8 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội thảo.
Ứng dụng khoa học công nghệ trong phòng chống thiên tai.
Khoa học công nghệ không chỉ là mũi nhọn trong phát triển kinh tế.
Mà còn đóng góp vai trò quan trọng cho sự phát triển bền vững.
Đặc biệt trong việc bảo đảm an toàn trước thiên tai.
Hiện nay, tại nước ta nhiều mô hình cảnh báo phòng chống thiên tai đã và đang được triển khai.
Ở nhiều địa phương trên cả nước nhằm hạn chế rủi ro do thiên tai.
Tại hội nghị, các đại biểu cho rằng ứng phó với thiên tai là nhiệm vụ khó khăn.
Phức tạp và phải triển khai trên quy mô lớn nên đòi hỏi phải có sự nghiên cứu toàn diện.
Một cách khoa học các điều kiện khách quan của Việt Nam và học hỏi vận dụng kinh nghiệm của thế giới. Chúng ta phải theo dõi giám sát về thiên tai thật là ở mức độ nó cao hơn để rồi mà chúng ta cảnh báo tới người dân được tốt hơn, và những cái giải pháp công nghệ thì chúng ta cần phải tăng cường mạnh mẽ hơn nữa.
Đặc biệt, ứng dụng khoa học công nghệ cần phải chú trọng vào công tác dự báo, cảnh báo, ứng phó, khắc phục và tái thiết sau thiên tai.
Không chỉ có sự tham gia của các chuyên gia, nhà khoa học mà cần đẩy mạnh xã hội hóa với sự tham gia của các doanh nghiệp.
Với những sáng chế, ứng dụng kỹ thuật trong phòng chống thiên tai.